Cản trở xe chữa cháy đang trên đường cứu hỏa, hai tài xế điều khiển hai xe ô tô chở công nhân vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi ra quyết định xử phạt.
Hai tài xế Trần Văn Lớt, 45 tuổi và Phan Thanh Phong, 43 tuổi, đều ở phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi, hiện đang lái xe cho doanh nghiệp vận tải Long Hiền về hành vi bị phạt về hành vi vi phạm hành chính.
Điều khiển xe ô tô khách trên 30 chỗ có hành vi không nhường đường xe được quyền ưu tiên, đang phát tín hiệu ưu tiên làm nhiệm vụ, mức phạt 4 triệu đồng và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 2 tháng.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày 4 tháng 7, mặc dù xe chữa cháy liên tục bật còi tín hiệu ưu tiên nhưng hai xe không nhường đường mà vẫn chạy với tốc độ cao.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã kịp thời xác minh và mời chủ phương tiện, tài xế để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lùi xe trên cao tốc là hành động nguy hiểm, tuy nhiên vẫn có lái xe vi phạm.
Đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 3 đang truy tìm để xử phạt xe ô tô tải lùi ngược chiều trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình.
Theo clip được trích xuất từ camera hành trình của một xe ô tô ghi lại vào chiều ngày 5 tháng 7 trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ hướng Ninh Bình, Hà Nội.
Chiếc xe tải ben mang biển kiểm soát 29H 10671 đã bất chấp nguy hiểm.
Đi lùi ở làn tốc độ tối đa là 120 km một giờ.
Chỉ huy đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 3 cho biết, căn cứ vào hình ảnh biển số xe ô tô tải ben đi lùi trên cao tốc.
Cảnh sát giao thông sẽ tiến hành xác minh chủ phương tiện đứng tên trên đăng ký xe và yêu cầu đến đơn vị để làm việc.
Từ đó xác minh tài xế vi phạm, sau đó sẽ tiến hành lập biên bản xử phạt theo quy định.
Trong vài tháng gần đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang đã phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ cấp tỉnh và công an các địa phương.
Tập trung đẩy mạnh thực hiện các kế hoạch, các phương án phòng chống đua xe trái phép, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Từ đầu năm 2019 đến nay, qua công tác tuần tra kiểm soát, phòng chống đua xe trái phép.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Tiền Giang đã phát hiện giải tán gần 240 nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Xử lý trên 1.500 trường hợp. Trong đó giữ giấy phép lái xe 437 trường hợp, tạm giữ xe 579 trường hợp, xử lý hành chính tại chỗ 320 trường hợp.
Vào các đêm ngày 14 tháng 2, 21 tháng 3 và 15 tháng 4, tổ công tác phòng chống đua xe trái phép đã phát hiện giải tán khoảng 192 thanh thiếu niên.
Gây mất trật tự an toàn giao thông và trật tự công cộng, bắt giữ 100 đối tượng tụ tập tổ chức rú ga phóng nhanh.
Để chuẩn bị đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 1, các đoạn qua địa bàn Cái Bè và Châu Thành.
Trong đó có 3 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy, một đối tượng vi phạm nồng độ cồn, tạm giữ 94 xe mô tô các loại, 4 dao tự chế.
Đa phần các thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 25, không nghề nghiệp ổn định.
Lực lượng cảnh sát giao thông các cấp cùng một số lực lượng khác đã kịp thời phát hiện, giải tán, xử lý số thanh thiếu niên tụ tập.
Chuẩn bị đua xe trái phép, nên tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đua kéo xe trong thời gian gần đây giảm hẳn.
Người dân rất phấn khởi.
Chủ động thực hiện phối hợp với là công an các huyện, thành phố, thị xã có tuyến quốc lộ đi ngang qua.
Để tổ chức hàng tuần 3 đến 4 đêm là tổ chức chống đua xe.
Qua đó thì tình hình thanh thiếu niên thời gian qua đã được là xử lý một cách quyết liệt, bắt hàng chục đối tượng.
Và có một số.
Số đối tượng cũng đã manh động phối hợp với công an huyện Châu Thành.
Củng cố hồ sơ, là củng cố chứng cứ và để đưa ra truy tố, để mà truy tố điểm trong cái thời gian tới.
Trong thời gian tới, ngoài sự quyết tâm của lực lượng chức năng.
Thì chính từng cá nhân thanh thiếu niên phải chấp hành nghiêm luật pháp.
Tham gia các hoạt động giải trí bổ ích lành mạnh.
Cùng với đó, các gia đình cần quan tâm quản lý con em mình, không để tụ tập tham gia đua kéo xe.
Nhằm giữ gìn an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn.
Chưa mở cửa cho khách du lịch quốc tế nhập cảnh Việt Nam.
Đó là yêu cầu mới nhất của Bộ Giao thông Vận tải đối với Cục Hàng không Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải lưu ý không vì nôn nóng phát triển kinh tế xã hội.
Mà mở cửa ồ ạt, lơ là công tác phòng chống dịch và để xảy ra làn sóng dịch COVID-19 lần thứ hai.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu ngành hàng không tăng tần suất chuyến bay có thu phí.
Để đưa người Việt Nam ở nước ngoài về nước và nhà đầu tư, doanh nhân, nhà ngoại giao.
Công nhân lành nghề nhập cảnh Việt Nam.
Bộ lưu ý phải thực hiện nghiêm biện pháp phòng chống dịch trong việc đưa công dân Việt Nam.
Ở nước ngoài về nước.
Các thủ tục hồ sơ đăng ký và hình thức cách ly phải linh hoạt nhưng vẫn đảm bảo an toàn khi nhập cảnh.
Các đơn vị trực thuộc bộ cũng được yêu cầu đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo mục tiêu tăng trưởng GDP năm nay ở mức từ 4 cho đến 5%.
Thông qua việc đẩy mạnh kích cầu tiêu dùng và du lịch nội địa.